Tỉnh Bắc Giang và các lực lượng hỗ trợ tại địa phương này đang gấp rút triển khai lắp đặt thiết bị máy móc.
Hoàn thành trung tâm hồi sức tích cực ICU có quy mô lớn nhất cả nước.
Trung tâm này sẽ hoàn thành và có thể vận hành vào chiều nay.
Trung tâm hồi sức tích cực ICU đang được tỉnh Bắc Giang triển khai có quy mô 100 giường bệnh.
Tại trung tâm hồi sức tích cực này đã được trang bị nhiều loại máy móc thiết bị hồi sức tích cực hiện đại nhất hiện nay.
Toàn bộ các phòng đặt giường ICU đều đang được sơn sửa lại tránh tình trạng nấm mốc gây ảnh hưởng phổi.
Trang thiết bị ICU với hệ thống oxy trung tâm, hệ thống khử khuẩn, tiệt khuẩn dụng cụ, hệ thống camera theo dõi tại giường.
Đồng thời, các chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai cũng sẽ kết hợp với Sở Xây dựng Bắc Giang kết nối nguồn điện và hoàn chỉnh đường điện tại Bệnh viện Tâm thần.
Vì các giường ICU sử dụng nhiều máy móc cùng lúc nên cần có nguồn điện đủ để đáp ứng.
Đây cũng sẽ là trung tâm hồi sức tích cực có quy mô lớn nhất cả nước và có hệ thống trang thiết bị đồng bộ hiện đại nhất cả nước, có tiến độ thi công nhanh.
Các đơn vị đã huy động hơn 200 người thi công liên tục ngày đêm để có thể hoàn thành trung tâm này sớm hơn dự kiến.
Để trung tâm hồi sức tích cực tại Bắc Giang đi vào hoạt động, Bộ Y tế cũng đã huy động đội ngũ chuyên gia các bệnh viện hàng đầu về hỗ trợ vận hành trung tâm.
Phục vụ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 của tỉnh Bắc Giang.
Nhân sự dự kiến là khoảng 44 bác sĩ.
Điều dưỡng và các lực lượng hỗ trợ khác.